Thưa quý vị khán giả, rối loạn nhịp tim là bệnh có thể gặp ở mọi lứa tuổi.
Trong đó, rung nhĩ là dạng rối loạn nhịp cần cẩn trọng.
Khi mắc bệnh, nhịp tim không đều, dễ hình thành cục máu đông.
Bệnh đặc biệt nghiêm trọng với người cao tuổi có nhiều bệnh lý nền như tăng huyết áp, bệnh van tim, động mạch vành, phổi tắc nghẽn mãn tính.
Các trường hợp rung nhĩ khó và phức tạp được điều trị hiệu quả bằng sóng cao tần với sự hỗ trợ của hệ thống lập bản đồ điện học 3D.
Phương pháp tiên tiến được áp dụng trong trường hợp rung nhĩ không đáp ứng với điều trị nội khoa.
Vậy phương pháp này được thực hiện như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi nội dung tư vấn của bác sĩ đến từ khoa tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Thưa bác sĩ thì trường hợp rung nhĩ nào thì cần áp dụng phương pháp điều trị bằng đốt sóng cao tần dưới sự hỗ trợ của bản đồ điện học 3D?
Rung nhĩ là một cái bệnh lý rối loạn nhịp rất là phức tạp và hiện tại cái tần.
Số người mắc ngày càng gia tăng.
Rung nhĩ là một rối loạn nhịp mà nhịp tim nó nhanh và không đều, gây ra rất nhiều triệu chứng lâm sàng và hậu quả cho bệnh nhân.
Như là khởi đầu người ta cũng chỉ có thể là có thể chỉ cảm thấy là hồi hộp trống ngực.
Sau đó có thể thấy tức ngực, khó thở.
Đôi khi nặng nề thì có nhiều người bệnh đến viện trong cái biến chứng là nhồi máu não hoặc là suy tim tiến triển.
Hiện nay người ta rất mong muốn là điều trị có thể triệt để.
Rối loạn nhịp rung nhĩ này thì hiện tại có một cái phương pháp có thể góp phần tăng khả năng điều trị triệt để.
Rối loạn nhịp rung nhĩ này đó là chỉ định triệt đốt rung nhĩ bằng sóng cao tần, có thể sử dụng hệ thống bản đồ điện học 3D.
Những đối tượng mà được chỉ định cái phương pháp này như là những người mà rung nhĩ đã bền bỉ.
Hoặc cơn kịch phát mà người ta đã dùng thuốc ở rất nhiều nơi, người ta thất bại với điều trị dùng thuốc đó.
Hoặc là những người bệnh mà rung nhĩ lâu rồi mà đã gây biến đổi cấu trúc của tim, gây suy tim thì người ta cũng có chỉ định.
Hoặc là trong những trường hợp người ta đã rung nhĩ và người ta mong muốn được điều trị triệt để mà.
Thay vì người ta phải dùng thuốc thì người ta có thể dùng cái phương pháp này.
Tuy nhiên không phải bệnh nhân nào cũng có thể dùng được cái phương pháp này.
Tùy vào tình trạng rung nhĩ trên lâm sàng, có bác sĩ khám lâm sàng, làm các xét nghiệm cận lâm sàng.
Từ đó bác sĩ đánh giá xem bệnh nhân ấy có đủ điều kiện để thực hiện các biện pháp điều trị triệt đốt rung nhĩ bằng sóng cao tần hay không.
Thì người ta mới áp dụng cái phương pháp này.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ thêm về vai trò của phương pháp này là gì?
Vì sao có cái phương pháp này ra đời?
Các nhà khoa học người ta đang nghiên cứu rằng là căn nguyên của cái hình thành rung nhĩ này là do những cái hoạt động điện bất thường của tâm nhĩ.
Trong đó và các cơ quan lân cận, trong đó là đặc biệt là các tĩnh mạch phổi.
Khi đó người ta nghĩ ra cái thiết kế ra cái phương pháp này, người ta đưa các dụng cụ lên qua buồng tim lên các tĩnh mạch phổi.
Người ta dùng sóng nhiệt độ tập khoảng sóng tần số radio để gây ra một cái nhiệt độ.
50 độ, người ta sẽ cô lập các hoạt động điện học của tĩnh mạch phổi này.
Từ đó làm cho các ổ tĩnh mạch phổi này không phát ra những cái rối loạn nhịp bất thường vào buồng tim nữa.
Từ đó là có thể chuyển những người đang bị rung nhĩ từ nhịp bất thường sang cái nhịp xoang như bình thường.
Khi đã trở thành về một cái nhịp như người bình thường.
Người ta sẽ hạn chế được rất nhiều các biến chứng của cái rối loạn nhịp ý gây ra.
Điều trị rung nhĩ bằng đốt sóng cao tần dưới sự hỗ trợ của bản đồ điện học 3D.
Thì có ưu điểm gì so với các phương pháp cũ thưa bác sĩ?
Đốt thông thường trước đây thì tỷ lệ thành công nó thấp.
Chỉ khoảng 40 đến 60% là tỷ lệ thành công.
Thứ hai là để lại khá là nhiều biến chứng.
Trong đó có một biến chứng đó là hẹp các tĩnh mạch phổi, hẹp cái khí quản.
Hiện tại người ta đã sử dụng các phương pháp mới.
Đó là phương pháp triệt đốt rung nhĩ bằng sóng tần số radio dưới sự hỗ trợ của bản đọc 3D.
Dưới cái sự hướng dẫn của 3D này thì các bác sĩ có thể đưa các dụng cụ vào buồng tim.
Người ta có thể dựng được cấu trúc của buồng tim giống như một quả tim thật.
Từ đó thì các thao tác của bác sĩ trở nên trong quá trình can thiệp trở nên là dễ dàng và chính xác hơn.
Từ đó là người bệnh sẽ hưởng lợi là gì?
Nhất là rút ngắn được cái thời gian thực hiện các thủ thuật này.
Thứ hai là giảm được các biến chứng.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Khoa tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là cơ sở y tế tư nhân đầu tiên tại Hà Nội.
Triển khai áp dụng kỹ thuật lập bản đồ điện học 3D điều trị rung nhĩ.
Một số trường hợp rung nhĩ giai đoạn sớm không có triệu chứng rõ ràng.
Chỉ tình cờ được phát hiện khi thăm khám sức khỏe.
Khi người bệnh có dấu hiệu hồi hộp, chống ngực, tức ngực, khó thở, suy tim, đột quỵ.
Có thể bệnh đã tiến triển.
Các bác sĩ khuyến cáo nhóm đối tượng nguy cơ cao cần khám sức khỏe định kỳ.
Đặc biệt là khám chuyên sâu tim mạch nhằm phát hiện sớm rung nhĩ nói riêng.
Và các bệnh lý rối loạn nhịp nói chung để điều trị kịp thời.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.